Thay vì một giải pháp thay thế để chờ trạng thái mới của du lịch, trạng thái lại được đón khách quốc tế đến với Việt Nam.
Có như vậy, ngành du lịch mới tạo được một dấu ấn, nền tảng cho sự phát triển bền vững du lịch nội địa.
Có thể thấy là Covid-19 ngoài những ảnh hưởng tiêu cực thì cũng đã tạo ra những cơ hội để cho người dân có thể nhìn nhận về vấn đề người Việt du lịch Việt.
Nhưng bên cạnh những cơ hội thì cũng có những thách thức. Vậy theo ông, những thách thức mà chúng ta đang gặp phải là gì ạ?
Các cái doanh nghiệp.
Cũng như những người làm dịch vụ, các cơ sở dịch vụ là tập trung khai thác các cái phân khúc thị trường du lịch nội địa khác nhau.
Và một cái cơ hội là đón bắt những cái dòng khách mà người Việt đi ra nước ngoài bây giờ lại đi trong nước.
Nhìn ở cái khía cạnh thách thức thì đó là những cái mà cần phải vượt qua.
Thứ nhất là làm sao để có những cái sản phẩm du lịch thông minh, sản phẩm du lịch mới.
Sản phẩm du lịch mà phù hợp với các cái đối tượng du khách là người Việt.
Mà người Việt bình thường và người Việt trước đây có nhu cầu đi du lịch nước ngoài.
Bây giờ không có lựa chọn đi du lịch ngoài thì lựa chọn du lịch trong nước.
Và cái thách thức này là vô cùng lớn.
Đòi hỏi doanh nghiệp, những người làm dịch vụ phải cực kỳ sáng tạo và ứng dụng những công nghệ mới.
Để mà tạo ra những cái sản phẩm mới và những cái kết nối mới.
Các cái tuyến hành trình du lịch.
Bứt phá du lịch nội địa trong thời gian tới thì sẽ có rất nhiều khó khăn phải không ạ?
Về thị trường thì phải có cái nghiên cứu thật kỹ là các cái loại khách nào có nhu cầu gì.
Đặc biệt là nghiên cứu kỹ sâu những cái dòng khách đi du lịch nước ngoài.
Giờ đây người ta không có lựa chọn đi nước ngoài thì người ta đi trong nước.
Thì cái đòi hỏi của người ta cũng rất khác.
Cái nghiên cứu này đòi hỏi phải ứng dụng những cái công nghệ.
Sử dụng những cái dữ liệu lớn cũng như là những cái trí tuệ thông minh.
Làm sao để mà có cái data, cái dữ liệu để mà phân tích nó tốt.
Cái thách thức thứ hai, phải có những cái phương án tung ra những cái gói sản phẩm du lịch hấp dẫn nhất.
Đưa ra những cái thông điệp mà hấp dẫn bằng những cái trải nghiệm du lịch.
Những cái giá trị văn hóa Việt Nam mà cho đến nay người Việt chúng ta.

Chưa chạm vào tận chiều sâu của nó.
Đặc biệt là những cái giá trị văn hóa phi vật thể.
Cái sự đầu tư này về chiều sâu là một thách thức rất lớn đối với những cái doanh nghiệp du lịch.
Trong khi cái thị trường nó cũng chưa phục hồi một cách hoàn toàn.
Nhấn mạnh rằng là cái sự chinh phục đối với khách.
Khách của chúng ta trước đây, khách Việt ấy, thì cũng thường đi theo cái tâm lý gọi là phong trào.
Thì người ta không có cái đủ thời gian và cái.
Cái chiều sâu để trải nghiệm cái sản phẩm du lịch.
Bây giờ là cái lúc phải vượt lên thách thức bằng cái sản phẩm tốt của mình.
Để chinh phục du khách, để dẫn dụ du khách trải nghiệm lâu hơn tại một điểm đến.
Như vậy thì khách có thể đi dài trong suốt cả tuần.
Chứ không chỉ cuối tuần, cũng như là đi các cái vùng miền khác.
Và đi vào các cái mùa du lịch khác nhau và thời điểm suốt trong năm.
Vậy theo ông thì đâu sẽ là những giải pháp để khắc phục những khó khăn?
và giúp các khách đi vào những mùa du lịch khác nhau vào thời điểm suốt trong năm

Về mặt chiến lược cũng như là định hướng của chính phủ đó.
Là phải hướng đến một cái ngành du lịch bền vững, tôn trọng văn hóa và môi trường.
Tôn trọng cái giá trị di tích tự nhiên, có giải pháp mạnh đầu tư về hạ tầng.
Chính là phải tạo ra những cái công trình văn hóa của người Việt.
Đậm chất Việt.
Những cái không gian thiên nhiên sinh thái.
Hạ tầng du lịch đường biển, rồi hạ tầng du lịch đường sắt.
Chúng ta phải đẩy mạnh hơn nữa trong cái việc kết nối các cái chuỗi dịch vụ.
Nhưng mà phải dựa vào các cái ứng dụng công nghệ, các cái tiện ích thông minh.
Để nối các cái dịch vụ với nhau phải đào tạo phát triển nguồn nhân lực.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Thưa quý vị và các bạn, Covid-19 là thách thức nhưng cũng có thể là cơ hội.
Cho du lịch trong nước thay đổi để tạo ra xu hướng người Việt du lịch Việt.
Về lâu về dài, chứ không chỉ khi Covid-19 đang đe dọa nền du lịch trên thế giới.
Có như vậy thì du lịch nội địa mới thực sự tạo được những bứt phá để phát triển bền vững.
Và đến đây thì phần bình luận của tôi xin được khép lại.